Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của khối không khí lạnh yếu, đêm nay và ngày mai.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ chuyển mây nhiều, có mưa và mưa nhỏ.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ giảm nhẹ.
Còn từ 17 đến 19 độ, trời rét trở lại.
Sang đến ngày mai, nhiệt độ cao nhất ở khu vực này trong khoảng 22 hai mươi bốn.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ đêm nay chỉ có mưa một vài nơi.
Sáng sớm mai có sương mù và sương mù nhẹ, nhiệt độ sẽ duy trì trong khoảng từ 17 tới 19 độ.
Chỉ riêng khu vực Lai Châu và Điện Biên, nhiệt độ sẽ ở mức từ 13 tới 15 độ.
Sang đến ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng.
Và nền nhiệt ngày mai cao từ 26 đến 28 độ.
Đêm nay và ngày mai ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh tiếp tục có mây nhiều, mưa một vài nơi.
Sương mù thì vẫn xuất hiện dày suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào tới Thừa Thiên Huế.
làm cho tầm nhìn xa trong đêm nay và sáng sớm mai ở khu vực này bị suy giảm.
Nhiệt độ đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế duy trì trong khoảng từ 19 đến 22 độ.
Sang ngày mai ở khu vực này trời vẫn có nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ duy trì ở ngưỡng cao 26 28 độ.
Với khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, đầu tuần có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên ở ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ đêm nay và ngày mai đều ít mây, đêm không mưa.
Ngày mai nắng mạnh từ sớm.
Nền nhiệt của khu vực Tây Nguyên vẫn cao từ 29 đến 32 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao từ 33 tới 35 độ.
Nắng nóng xảy ra cục bộ ở khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Trên biển, sáng mai ở Vịnh Bắc Bộ không còn xảy ra tình trạng sương mù, tầm nhìn tăng lên trên 1 km.
Ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3, cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió đông bắc cấp 3, thời tiết tốt.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.